Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, từ khoảng ngày 11 tháng 2, tức là mùng 7 Tết Kỷ Hợi.
Ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết, sẽ có một khối không khí lạnh nhỏ từ phía Bắc bổ sung xuống.
Nhiệt độ tại các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ sẽ có quá trình giảm nhiệt đáng kể.
Khối không khí lạnh nhỏ từ phía Bắc bổ sung xuống khiến trời chuyển mát trong ngày 11 tháng 2.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ phổ biến dưới 26 độ C.
Ngoài ra mưa cũng có khả năng xuất hiện trong ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Khối không khí lạnh chi phối thời tiết các tỉnh, thành phố miền Bắc vẫn tiếp tục quá trình suy yếu.
Tuy nhiên, khối không khí gây nóng cho Bắc Bộ trong những ngày qua sẽ bắt đầu hoạt động yếu dần từ ngày 10 tháng 2.
Nguyên nhân chính gây ra trạng thái thời tiết dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 khá nóng so với cùng thời điểm của nhiều năm nay.
Là do khối không khí lạnh chi phối thời tiết Bắc Bộ suy yếu và không có đợt không khí lạnh tăng cường nào bổ sung trong những ngày qua.
Ngoài ra, một khối không khí nóng ở phía Tây phát triển và tác động đến thời tiết các tỉnh miền Bắc.
Khiến cho tình trạng nóng kéo dài hơn trong dịp Tết này.
Nền nhiệt độ tại các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ trong những ngày qua phổ biến giao động từ 28 đến 30 độ C.
Có những điểm như tại Mường La, Sơn La là 33 đến 34 độ C.